Hôm qua ngày 18 tháng 7, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng đội chống buôn lậu công an thành phố Hà Nội.
Vừa phát hiện một đường dây mua bán que test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ.
Kiểm tra đối với cơ sở xoa bóp bấm huyệt tại phòng 304, trung cư HH3B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 1.000 que test COVID-19 nhanh mang nhãn hiệu Nasocheck của Cộng hòa Liên bang Đức.
Số que tét trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tiếp tục truy tìm nguồn gốc số sản phẩm, lực lượng chức năng phát hiện tại điểm kinh doanh do ông Nguyễn Tiến Vĩnh tại quận Thanh Xuân.
Phát hiện thu giữ thêm 2.100 que test covid mười chín cùng mang nhãn hiệu trên và không có hóa đơn chứng tử.
tiếp tục truy tìm nguồn gốc số sản phẩm lực lượng chức năng phát hiện tại điểm kinh doanh do ông nguyễn tiến vĩnh tại quận thanh xuân